Nhưng cho đến hiện tại, thông tin chung quanh các trường hợp này vẫn chưa rõ ràng.
Một số các chuyên gia cũng như đại biểu Quốc hội cho rằng hành vi chạy điểm của nhiều phụ huynh học sinh.
Cần phải được xử lý, kể cả ở mức hình sự, đồng thời cần phải công khai danh tính những cá nhân này.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện là địa phương duy nhất cả nước được thí điểm áp dụng trả thu nhập tăng thêm.
Cho cán bộ công chức viên chức. Song với kết quả đạt được thời gian vừa qua.
Khiến nhiều người băn khoăn về chất lượng phục vụ người dân chưa tương xứng.
Cán bộ công chức trong cải cách hành chính tại thành phố Hồ Chí Minh, thu nhập tăng, chất lượng phục vụ có tương xứng.
Là bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh triển khai rất quyết liệt cải cách hành chính.
Tuy nhiên, số liệu được công bố gần đây cho thấy mức độ hài lòng của người dân chỉ mới đạt bình quân 50%.
Có 13 lý do được đưa ra để người dân và tổ chức chấm điểm về sự không hài lòng.
Trong đó, hai lý do không hài lòng đó là thủ tục hành chính còn rườm rà, chưa công khai rõ ràng.
Công chức có thái độ chưa tốt.
Tác phong thiếu chuyên nghiệp được đánh giá cao nhất trong các lý do.
Đáng chú ý là hai lý do trễ hẹn và công chức còn vòi vĩnh, nhũng nhiễu, đòi thêm tiền lệ phí không hóa đơn.
Thì đơn vị nào cũng bị người dân và tổ chức phản ánh là có.
Băm nát quy hoạch nhìn từ câu chuyện Vinaconex là bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Mới đây, hơn 700 hộ dân khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính do Vinaconex làm chủ đầu tư.
Bức xúc kiến nghị đến các cơ quan chính quyền về việc khu đô thị bị phá vỡ.
Quy hoạch suốt 20 năm qua và chưa dừng lại.
Trong khi đó, nhiều năm trước, khu đô thị mới Trung Hòa Nhân Chính từng được coi là khu đô thị kiểu mẫu một thời.
Tuy nhiên, sau hơn 10 năm hoạt động, với sự gia tăng nhanh chóng của dân số và các tòa chung cư cao tầng.
Đã khiến khu đô thị này trở nên chật trội, bí bách.
Còn trên báo Hà Nội mới lại phản ánh tình trạng tỷ lệ giao đất dịch vụ cho người dân tại một số quận huyện.
Còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc thông qua bài viết.
Giao đất dịch vụ đến hộ dân, gỡ vướng mắc để về đích đúng hẹn.
Theo thống kê của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, hiện toàn thành phố còn 21.719 hộ dân chưa được giao đất dịch vụ.
tương đương với tỷ lệ ba mươi ba năm mươi hai
Tìm hiểu thực tế được biết, nguyên nhân chủ yếu khiến việc giao đất dịch vụ ở một số địa phương chậm.
Là vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng, điều chỉnh địa giới hành chính.
Dẫn đến phải điều chỉnh quy hoạch dự án xây dựng hạ tầng các khu đất dịch vụ.
Điều đáng nói là nhiều hộ dân được hưởng đất dịch vụ nhưng không có nhu cầu nhận đất.
Mà xin được quy đổi bằng tiền mặt để có thêm vốn sản xuất.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức lại các tuyến xe buýt, thêm bãi giữ xe tại các ga.
Xây hàng loạt cầu vượt bộ hành qua xa lộ Hà Nội để kết nối với tuyến metro số 1.
Dự kiến hoàn tất vào năm 2020 là nội dung bài viết chạy đua kết nối với Metro trên báo Tuổi Trẻ.
Dù tuyến đường sắt đô thị đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh Metro số 1 vận hành vào năm 2000.
Nhưng ngay lúc này, vấn đề kết nối với metro qua mạng lưới xe buýt, BRT, cầu vượt bộ hành đã được đặt ra.
Phải triển khai đồng bộ mới tạo thuận tiện cho người dân.
Vậy ngành giao thông thành phố cần chuẩn bị những gì để tuyến metro số 1 vận hành tốt nhất?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên các trang 1, trang 2 và trang 3.
Và những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
xin kính chào và hẹn gặp lại